Chuyên giàn cảnh để cướp tài sản của xe ôm công nghệ, nhóm đối tượng bao gồm Trần Minh Hiếu.
Mai Anh Tiến và Lê Thị Ngọc Hân cùng chú tại huyện Bình Chánh đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an huyện Bình Chánh bắt giữ. Được biết, Trần Minh Hậu là đối tượng cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Hậu cùng với các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2023 tới nay đã gây ra.
Vụ giàn cảnh cướp tài sản ở thành phố Hồ Chí Minh và Long An, nhóm phân công nhiệm vụ cho Hân.
Giả là khách đón xe công nghệ qua app rồi điều tài xế trở tới khu vực vắng để Tiến và Hậu áp sát.
Dùng dao khống chế đe dọa tài xế cướp tài sản. Tài sản cướp được các đối tượng bán cho hai người khác.
Rồi mua ma túy sử dụng. Lực lượng công an đã làm việc với hai đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.